Ngày 1 tháng 5, Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ hành vi.
Cùng các đối tượng có liên quan đến vụ cướp tiệm vàng tại chợ Đông Lộc, xã Hòa Thắng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thanh Hãn, đối tượng gây ra vụ cướp khai nhận đã mượn xe mô tô của người thân.
Chuẩn bị túi xách, găng tay, búa và một súng điện tự chế để đi cướp.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 30 tháng 4, đối tượng đến tiệm vàng Ngọc Kim Cúc và giả vờ mua vàng.
Sau đó dùng búa đập vỡ kính tủ, cướp 4 sợi dây chuyền vàng.
Ngay lập tức chủ tiệm vàng chi hô và người dân xung quanh cùng lực lượng công an đã kịp thời vây bắt đối tượng.